Hôm nay ngày 12 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng buôn lậu.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt quả tang một đối tượng trong đường dây vận chuyển buôn bán thuốc lá điếu.
Nhập lậu từ biên giới Campuchia về thành phố tiêu thụ.
Sau thời gian theo dõi, khoảng 5 giờ 30 sáng cùng ngày, trinh sát bắt quả tang đối tượng Vũ Đức Hiếu.
Sinh năm 1990, điều khiển ô tô biển số 51G 46372 chở hàng ngàn bao thuốc lá nhập lậu.
Đến giao cho Trương Văn Châu, sinh năm 1972, tại địa chỉ 17A7 đường Xuân Thới 11, xã Xuân Thới Đông, huyện Hóc Môn.
Kiểm tra trên ô tô và kho hàng, công an thu giữ tổng cộng gần 17.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Gồm Z, Hero, 3 số 5. Hiếu khai nhận số thuốc lậu trên được lấy từ biên giới Campuchia.
Sau đó vận chuyển bằng ô tô về bán ra cho các điểm kinh doanh thuốc lá nhỏ lẻ trên địa bàn tp hcm.
Công an đang hoàn tất hồ sơ, khởi tố các đối tượng theo quy định pháp luật.